Mưa lớn từ đêm qua cộng với nước đầu nguồn đổ về đã khiến cho gần 800 hộ dân thuộc các phường Phổ Văn, Phổ Ninh, Phổ Minh và Phổ Thuận, thị xã Đức Phổ bị ngập sâu trong nước, có nơi ngập trên 1,5 mét.
Để giúp đỡ người dân ứng phó với lũ, chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng và phương tiện hỗ trợ người dân di rời tài sản, sơ tán tới nơi an toàn.
Phường Phổ Văn từ đêm qua đến nay, nước lũ từ sông Trà Câu tràn qua quốc lộ 1, nước lũ vào nhà dân khiến cho hơn 500 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Đây là lần thứ hai nhà chị Nguyễn Thị Kim Liên và nhiều gia đình khác ở vùng trũng Đức Phổ bị ngập nước chỉ trong vòng 10 ngày nay.
Nhiều người dân có nhà bị tốc mái chưa kịp sửa chữa từ cơn bão số 9 đã phải di tản đi nhà khác để ở nhờ.
Địa phương đã cử lực lượng chốt chặn, đặt biển cảnh báo nguy hiểm ở những tuyến đường bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Huy động lực lượng dân quân tự vệ và thanh niên xung kích giúp người dân kê cao tài sản, vận chuyển gia súc gia cầm đến nơi cao ráo. Cùng với lực lượng công an quân đội là hỗ trợ.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã thực hiện việc di rời 15 hộ dân, trong đó có 6 người già và 9 trẻ em đến nơi an toàn.